Tỉnh Quảng Nam là một trong những địa phương trồng dưa hấu lớn nhất trên cả nước.
Tuy nhiên, việc xuất khẩu dưa hấu vẫn gặp nhiều khó khăn bởi chưa có tem truy xuất nguồn gốc theo quy định.
Vì vậy, để sản phẩm này được xuất khẩu chính ngạch tới các nước, mới đây theo đề nghị của tỉnh Quảng Nam.
Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã công nhận và cấp mã vùng trồng dưa hấu cho 17 địa phương trên địa bàn tỉnh.
Dưa hấu trồng tại 17 xã phường trên địa bàn tỉnh Quảng Nam được cấp mã vùng bao gồm các xã Tam Thành, Tam Lộc, Tam Vinh, Tam Dân, Tam An, Tam Phước.
thuộc huyện Phú Ninh, Điện Quang, Điện Trung, Điện Phong, Điện Phước, Điện Thọ, Điện Hồng, Điện Minh thuộc thị xã Điện Bàn.
Và các xã Đại An, Đại Cường, Đại Hòa, Đại Nghĩa, huyện Đại Lộc.
Cục Bảo vệ thực vật yêu cầu các địa phương, doanh nghiệp, hợp tác xã trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Cần nhanh chóng xây dựng tem truy xuất nguồn gốc theo quy định.
Việc công nhận mã số vườn trồng cây ăn quả xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc nhằm bảo đảm việc xuất khẩu quả tươi được thuận lợi.
Đáp ứng quy định bắt buộc về truy xuất nguồn gốc xuất xứ sản phẩm.
Qua đó khuyến khích người nông dân mở rộng quy mô sản xuất, tăng thu nhập và từng bước cải thiện đời sống.